Luật quản lý sử dụng tài sản công đã có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, sau một năm triển khai.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Tài chính đã tổ chức hội nghị đánh giá tình hình triển khai thi hành luật quản lý sử dụng tài sản công.
Theo Bộ Tài chính, việc triển khai luật quản lý sử dụng tài sản công đã được thực hiện chủ động, đồng bộ.
Hầu hết các bộ ngành địa phương đã hoàn thành việc ban hành quy định về phân cấp trong quản lý tài sản công theo quy định.
Vì vậy, việc quyết định trong quản lý sử dụng, xử lý tài sản công được thông suốt.
Tạo sự chủ động cho các cơ quan, tổ chức, đơn vị trong quản lý sử dụng tài sản công.
Tuy vậy vẫn còn một số hạn chế như một số loại tài sản và lĩnh vực còn thiếu các văn bản quy định chi tiết.
Hoặc không còn phù hợp với luật quản lý, tiến độ ban hành tiêu chuẩn, định mức sử dụng diện tích trụ sở chuyên dùng.
Công trình sự nghiệp, máy móc thiết bị chuyên dùng còn chậm.
Mới có khoảng 50% bộ ngành địa phương ban hành đã ảnh hưởng tới việc đầu tư xây dựng, mua sắm, sửa chữa, nâng cấp, cải tạo và xử lý tài sản.